Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy chỉ còn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Thời điểm cận Tết như thế này, người người nhà nhà đang tất bật chuẩn bị sắm Tết.
Trong khi đó, đây cũng chính là thời điểm rất dễ phát sinh các vụ cháy nổ do còn có tâm lý chủ quan lơ là công tác phòng cháy chữa cháy của người dân.
Và do lượng hàng hóa, nhu cầu sử dụng điện, nguồn lửa tăng cao.
Chính vì vậy, lực lượng công an cả nước đang tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền đến từng hộ dân, doanh nghiệp về bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy thời điểm trước và trong Tết.
Nội dung chi tiết chúng tôi sẽ đề cập trong mục tiêu điểm, còn sau đây sẽ là thông tin về các vụ tai nạn, sự cố, cháy nổ xảy ra trong tuần qua.
Ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã giải cứu thành công cháu nhỏ và người cha rơi xuống giếng sâu.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 1. Bé trai 7 tuổi không may bị rơi xuống một chiếc giếng bỏ hoang tại số 80 đường Đinh Núp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện vụ việc, cha cháu bé đã lao xuống.
Giếng để cứu con. Tuy nhiên, do giếng sâu hơn 20 mét nên người cha và cháu bé bị mắc kẹt dưới giếng. Nhận được tin báo của người dân, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt tiến hành giải cứu người bị nạn. Qua khảo sát, đánh giá hiện trường, các chiến sĩ đã trực tiếp xuống giếng để thực hiện nhiệm vụ. Sau khoảng 10 phút, hai cha con đã được giải cứu an toàn.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 12 tháng 11 tại Bắc Ninh, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty Korea Vina, khu.
Võ, phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh. Thời điểm xảy ra cháy, một số công nhân, người lao động đang làm việc tại công ty thì phát hiện lửa phát ra từ phân xưởng hóa chất. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương có mặt tại hiện trường, tổ chức các phương án chữa cháy. Đến khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng hàng nghìn mét vuông nhà xưởng bị cháy, ước tính thiệt hại tài sản hàng trăm tỷ đồng.
Trưa ngày 6 tháng 1, một vụ cháy lớn xảy ra tại cơ sở sản xuất đồ gỗ ở phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Lúc này, một số công nhân đang làm việc thì nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ xưởng sơn đồ gỗ. Sau đó ngọn lửa bốc cháy ngùn ngụt khiến nhiều công nhân đang làm bỏ chạy thoát thân ra ngoài. Do bên trong là đồ gỗ cộng với nhiều thùng sơn dầu nên lửa bốc cháy rất nhanh.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều động 7 xe chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường dập lửa, ngăn chặn cháy lan. Đến 13 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không có thương vong về người nhưng đã thiêu rụi hơn 300 m² xưởng là sản phẩm đồ gỗ cùng nhiều nguyên vật liệu bên trong.
Vào ngày 3 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành chỉ thị số 01 CTTG.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới, chỉ thị nêu rõ trong công tác phòng cháy chữa cháy phải lấy phòng ngừa là chính. Mục tiêu đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là phải ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Sự chủ quan lơ là với công tác phòng cháy chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ cháy nổ từ nhỏ đến lớn.
Chủ động trước tình hình này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng công an tại cơ sở trong suốt thời gian qua đã thực hiện hàng nghìn lượt tuyên truyền, kiểm tra, nhắc nhở người dân nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán là thời điểm dễ xảy ra cháy nổ bởi các nguy cơ từ việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt và thiết bị điện đốt vàng mã, tích trữ hàng hóa, gia tăng sản xuất.
Thực tế cho thấy số vụ cháy tại nhà ở hộ gia đình và nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh vẫn xảy ra phức tạp.
Chủ động phân tích, nhận diện các nguy cơ cháy nổ thời điểm cận Tết, trong Tết để từ đó tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền khuyến cáo đến người dân, doanh nghiệp đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ triển khai thường xuyên từ nhiều ngày nay.

Thì trong cái dịp Tết Nguyên đán tới này thì bà con nhân dân phải sử dụng rất nhiều các thiết bị điện.
Rồi các thiết bị sinh lửa sinh nhiệt để phục vụ cuộc sống.
Do vậy lại càng tăng cái nguy cơ gây cháy nổ.
Đây là một cửa hàng kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cơ sở này do Ủy ban nhân dân cấp xã thực hiện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, thời gian qua, lực lượng công an cơ sở cũng thường xuyên tổ chức tuyên truyền, nhắc nhở.
Chủ hộ kinh doanh tuân thủ các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng thời điểm cận Tết, khi tiến hành kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Thì chủ cơ sở dù đã nhận thức rõ nguy cơ cháy nổ với cơ sở mình.
Nhưng việc khắc phục thì vẫn chỉ tiếp tục hứa.
Hàng hóa như này là chưa đảm bảo an toàn này.
Ủy ban tỉnh Bắc Giang ấy, và vừa rồi có cái quy định số 63 ấy là yêu cầu là.
Sắp xếp hàng hóa cách xa nơi phát sinh nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Ví dụ như đây là khu phát sinh nguồn lửa này.
Là khu thắp hương thờ cúng.
Là cách xa tối thiểu là 0,8 mét.
Đấy, trong quy định của Ủy ban tỉnh gần đây nhất.
Thế thì mình sau đợt này kiểm tra thì mình sẽ sắp xếp sai ra.
Hoặc là mình làm cái lồng.
Mình tạo khoảng cách.
Bằng kính ấy ạ?
Bằng chất không cháy, khó cháy nhé.
Tạo khoảng cách ra.
Để như này chẳng may lúc mình vội mình đi thắp hương xong mình đóng cửa nữa.
Cái tàn hương cái thứ nó rơi ra nó dẫn cháy.
Khi cắm điện vào nó đánh mô ben cái nó ra.
Cháu tối đến về cháu lại sập ác. Không, không ngay.
Không đến tối ngay như bây giờ.
Sự cố đã xảy ra rồi.
Qua những lời phân tích của các đồng chí công an.
Thì tôi thấy là.
Cửa hàng nhà tôi vẫn còn rất nhiều nguy cơ gây cháy nổ.
Thì qua đây thì tôi cũng rút kinh nghiệm.
Để khắc phục.
Trước mắt là an toàn cho mình.
Và cho những người xung quanh.
Vâng, như tại cơ sở này.
Thì chủ cơ sở đã có ý thức trang bị.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì với các yếu tố như.
Hệ thống điện hay là các khu vực thờ cúng.
Thì rõ ràng còn có sự chủ quan.
Chưa đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và như vậy thì việc trang bị.
Bình chữa cháy cũng không đem lại ý nghĩa.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đây là cơ sở kinh doanh mặt hàng may mặc.
Kết hợp nhà ở.
Loại hình này tiềm ẩn nguy cơ cháy rất cao.
Và thường gây hậu quả nghiêm trọng.
Chủ cơ sở đã có ý thức trong việc thắp hương thờ cúng.
Khi làm tủ kính kín như thế này.
Tuy nhiên, đối với hệ thống điện.
Thì chưa đáp ứng quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong khi các mặt hàng kinh doanh tại đây.
Đều là bông vải sợi.
Rất dễ bắt lửa và cháy lan.
Trong trường hợp để xảy ra cháy nổ từ chập cháy điện.
Lửa sẽ rất dễ bén và cháy lan ra toàn bộ cửa hàng.
Bởi hàng hóa bên trong.
Đều từ bông vải sợi là dễ cháy.
Và nếu cháy nổ xảy ra vào ban đêm.
Khi chủ nhà ngủ trên gác.
Không phát hiện kịp thời.
Thì rõ ràng hậu quả sẽ rất nặng nề.
Đây từ ổ cắm điện đến các cái chất cháy là gần quá.
Thì chị sắp xếp cách xa ra.
Tối thiểu từ 0,5 đến 0,8 mét.
Thường xuyên là chúng tôi ở cơ sở.
Vẫn tuyên truyền nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Trên địa bàn.
Thế nhưng mà thực tế.
Trong thực tế thì đi đến nơi thì.
Vẫn còn một số hộ kinh doanh.
Vẫn chủ quan.
Ẩu, chưa chấp hành được đầy đủ.
Các quy tắc của phòng cháy.
Trong thời gian tới đây.
Đặc biệt nhất là trước Tết Nguyên đán.
Chúng tôi sẽ tuyên truyền vận động nhân dân.
Và tuyên truyền trên hệ thống loa.
Vận động nhân dân là cố gắng chấp hành nghiêm túc.
Và hai nữa là.
Đặc biệt những cái Tết.
Sẽ nghỉ Tết là phải đảm bảo về công tác thờ cúng.
Và đường điện nguồn lưới trong các nhà hộ kinh doanh.
Với cái dự đoán được cái tình hình như vậy.
Và cái nhu cầu người dân vậy.
Công an huyện Vị Yên đã ban hành kế hoạch.
Triển khai công tác.
Kiểm tra hướng dẫn.
Các hộ gia đình kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Đồng thời là ban hành cái văn bản.
Rồi chỉ đạo các cơ quan ban ngành.
Nhất là các đơn vị phát thanh truyền hình.
Của huyện và của xã.
Thường xuyên phát thanh.
Để tuyên truyền cho các cơ quan ban ngành.
Rồi nhân dân hiểu và tự mình.
Sắp xếp hàng hóa.
Vật tư cũng như là.
Nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Của cái cơ sở mình và của gia đình mình.
Để phòng và hạn chế.
Tối đa cái tối thiểu.
Vụ cháy nổ.
Xảy ra và giảm thiệt hại.
Thấp nhất những vụ cháy gây ra.
Cùng với việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Kiểm tra, nhắc nhở người dân doanh nghiệp.
Trong việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là dịp cận Tết.
Và trong thời gian nghỉ Tết.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương trên cả nước.
Cũng đã nỗ lực tổ chức diễn tập.
Các phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo đó đã có.
Rất nhiều tình huống giả định.
Với đa dạng các loại hình được đặt ra.
Để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Và cả lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Được thực hành nhuần nhuyễn, hiệu quả.
Tại Hà Nội.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố phối hợp với công an huyện Gia Lâm.
Tổ chức tập huấn và thực tập.
Phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn điện Stanley Việt Nam.
Có địa chỉ tại xã Dương Xá, huyện Gia Lâm.
Tình huống giả định đặt ra là.
Trong khi nhà máy đang tiến hành sản xuất.
Thì xảy ra cháy tại khu vực kho chứa hàng thành phẩm.
Đám cháy phát triển nhanh.
Lây lan sang khu vực xung quanh.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Đã hướng dẫn công nhân thoát nạn ra ngoài.
Nhận tin báo, công an huyện Gia Lâm.
Đã nhanh chóng điều động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Phối hợp tổ chức triển khai đội hình.
Phương án chữa cháy và đã khống chế được đám cháy.
Tại Bạc Liêu.
Tình huống giả định đó là cháy kiosk kinh doanh vải, nệm.
Sau đó lan nhanh ra các kiosk khác trong chợ.
Đám cháy có diện tích khoảng 100 m hai.
Kèm theo khói.
Khí độc lớn bao phủ các lối thoát nạn.
Gây nổ các thiết bị bên trong chợ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy của chợ.
Đã hướng dẫn thoát nạn cho khoảng 80 người ra nơi an toàn.
Đồng thời triển khai công tác chữa cháy.
Di chuyển tài sản.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của bức xạ nhiệt và khói dày đặc.
Vụ cháy trở nên hỗn loạn.
Vượt quá tầm kiểm soát của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an tỉnh Bạc Liêu nhanh chóng chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Huy động phương tiện chuyên dụng như.
Một xe chỉ huy, 5 xe cảnh sát giao thông.
Năm xe chữa cháy, hai cano chữa cháy.
Một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ.
Hai xe cứu thương đến ngay hiện trường.
Đội hình chữa cháy được triển khai khẩn trương.
Phương án cứu người, tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Đám cháy được dập tắt.
Người, tài sản được đảm bảo an toàn.
Thông qua diễn tập với nhiều tình huống giả định.
Đã góp phần nâng cao năng lực, kỹ năng điều hành tác chiến.
Xử lý tình huống thực tế.
Đối với tình huống cháy nổ cụ thể.
Của các đơn vị và lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Qua đó góp phần nâng cao tinh thần chủ động phòng ngừa.
Tích cực chữa cháy.
Tiểu mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ giúp quý vị và các bạn nhận diện.
Những nguy cơ cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán.
Hy vọng đây sẽ là những thông tin hữu ích.
Để mỗi người dân, mỗi gia đình.
Nâng cao ý thức trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Tết Nguyên đán trùng với dịp cao điểm của mùa khô.
Vật liệu khô nỏ, dễ bắt cháy.
Hàng hóa lưu thông lớn.
Việc sử dụng lửa, điện, chất đốt tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên diện tích rộng.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thương vong về người.
Thiệt hại lớn về tài sản.
Để đón Tết Nguyên đán an toàn.
cần thực hiện nghiêm quy định phòng cháy chữa cháy
Quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Kiểm tra khắc phục những sơ hở.
Sử dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện.
Trang bị thiết bị cảnh báo cháy sớm.
Tuần tra canh gác 24 trên 24 giờ.
Chuẩn bị để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả. An toàn của bạn là hạnh phúc của chúng tôi. Đến đây, thời lượng phát sóng của chương trình Alo 114 tuần.

Chương trình xin kính chúc quý vị và các bạn cùng gia đình đón một mùa xuân mới hạnh phúc và an toàn. Xin kính chào tạm biệt.